Khoảng 3 giờ sáng ngày 12 tháng 10, một chiếc thuyền máy chở hơn 26 tấn lúa bị chìm trên sông Cổ Chiên.
Đoạn ấp An Hương 2, xã Mỹ An, huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long. Điều đáng nói, chiếc thuyền máy này bị chìm.
Nguyên nhân chính là do có bãi cọc ngầm với hàng trăm cây dừa được đóng giữa sông Cổ Chiên.
Theo lời kể của ông Huỳnh Văn Thanh Hiền, ngụ xã Phú Mỹ, huyện Tân Phú, tỉnh An Giang, khoảng thời gian trên.
Ông điều khiển chiếc thuyền máy chở hơn 26 tấn lúa hướng từ Trà Vinh về Thốt Nốt, Cần Thơ.
Khi đến nơi đây, trời tối, không thấy biển báo gì thì bất ngờ bị vướng cọc ngầm, chiếc thuyền bị nghiêng và chìm dần.
Ông may mắn thoát chết.
Theo người dân nơi đây, khoảng mấy tháng nay tại đoạn sông Cổ Chiên giáp với ngã ba sông Cái Lóc thuộc ấp An Hưng 1 và 2 của xã Mỹ An, huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long, có doanh nghiệp cho máy đến đóng hàng trăm cọc dừa gần giữa sông.
Điều đáng nói là chỉ có vài cái bao tải hay túi ni lông treo lên để làm biển báo, nhưng do gió thổi đã rách nát, rất nguy hiểm khi đi qua đây mỗi khi trời tối hay mưa bão.
Trước sự việc trên, các cấp chính quyền tỉnh Vĩnh Long cần sớm có phương án giải quyết để tránh tình trạng tai nạn đáng.
Tiếc xảy ra.